Phương tiện hư hỏng nặng. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 giờ 30 phút, xe ô tô 5 chỗ mang biển kiểm soát 29U.
Khi đang lưu thông trên phố Ngọc Khánh hướng đi Giảng Võ Ngọc Khánh.
Thì bất ngờ chuyển làn, lao ngược chiều và hất văng kéo lê nhiều phương tiện bên lề đường.
Chiếc xe này chỉ dừng lại khi đâm trực diện vào một xe ô tô 4 chỗ đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Chiếc xe gây tai nạn do ông Trần Việt Thắng sinh năm 1969.
Ở Nguyễn Công Hoan, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình điều khiển.
Liên quan đến vụ gỗ lậu Phượng Dâu, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Vừa phê chuẩn khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Lợi, nguyên là trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng số 1.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đắc Huy.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trong thời gian giữ chức vụ trạm trưởng, Lợi được xác định là đã nhận tiền của Phượng Dâu.
Để các đối tượng vận chuyển gỗ lậu dễ dàng đi qua địa phận của mình quản lý.
Cuối tháng 4 năm 2018, lực lượng chức năng bắt quả tang hai xe tải của Phượng Dâu vận chuyển gần 40 mét khối gỗ trái pháp luật.
Sau đó, ông Lợi được điều chuyển về làm trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng số 3.
Của công ty rồi tự viết đơn từ chức trạm trưởng xin xuống làm nhân viên.
Liên quan đến chùm gỗ lậu Phượng Dâu, hàng chục cán bộ kiểm lâm.
Tại hai tỉnh Đắk Lắc và Đắk Nông đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Nhiều người khác bị kỷ luật.
Công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam vừa phát hiện thu giữ nhiều súng tự chế.
Linh kiện chế tạo súng tự chế, hung khí nguy hiểm được các đối tượng đặt mua bán.
Trên mạng internet và giao hàng qua dịch vụ COD bưu điện, tức là giao hàng thu tiền toàn quốc.
Lực lượng công an đã tiến hành thu giữ 14 khẩu súng tự chế, 2 súng hơi, 7 ống ngắm.
Hai ống giảm thanh, các loại linh kiện dùng để chế tạo súng tự chế.
Và các đối tượng đã chuyển hàng qua phương thức chuyển COD đến các đối tượng.
Tại huyện Tiên Phước, công an huyện đã tiến hành xử lý hành chính phạt tiền 6 triệu đồng.
Đối với hai đối tượng có liên quan.
Trong khi làm nhiệm vụ, công an huyện Châu Thành đã phối hợp với tổ tuần tra kiểm soát.
Của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bến Tre phát hiện xe ô tô khách có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã yêu cầu dừng xe kiểm tra. Kiểm tra thùng sau xe ô tô, cơ quan công an đã phát hiện.
Có 1.200 gói thuốc lá ngoại nhãn hiệu Z và Hero. Lái xe Nguyễn Thành Luân khai nhận.
Số thuốc lá trên mua ở tỉnh Tiền Giang với giá gần 19 triệu đồng để mang về huyện Ba Chi.
Bán lại kiếm lời trong dịp Tết.
Một tụ điểm đánh bài ăn tiền với nhiều đối tượng tham gia gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Của địa phương vừa bị lực lượng phòng chống tệ nạn xã hội, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Triệt xóa. Lực lượng chức năng đã bắt quả tang 12 đối tượng đang đánh bài ăn tiền.
Tại hiện trường thu giữ 25 triệu đồng, một bộ bài và nhiều xe mô tô. Tiến hành kiểm tra xe của các đối tượng.
Có liên quan đến tụ điểm đánh bài đã tạm giữ thêm khoảng 30 triệu đồng.
Là một đối tượng nghiện ma túy từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thế nhưng sau khi chấp hành án xong về địa phương thì Nguyễn Thành Long lại tiếp tục phạm tội.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú cho biết vừa khởi tố bắt tạm giam Long.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó Long đến nhà anh Võ Văn Nô trú tại địa phương để vay tiền thì thấy anh Nô đang ngủ.
Long phát hiện chiếc xe máy của anh Nô để trước sân nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Sau khi trộm được chiếc xe, Long điều khiển đến cửa hàng cầm đồ cầm được 5 triệu đồng.
Sau đó thuê xe ôm về thành phố Châu Đốc mua ma túy sử dụng.
Tại cơ quan công an, Long đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thông tin này đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.